Căng thẳng trong học tập, những thay đổi tâm lý và thiếu sự phối hợp chặt chẽ giữa gia đình và trường học.
Là những yếu tố nguy cơ gây ra rối loạn tâm thần của trẻ em và vị thành niên.
Trước tỷ lệ các em mắc rối loạn tâm thần tuổi học đường ngày càng gia tăng tại nước ta.
Ngày 24 tháng 11 tại Hà Nội, Bệnh viện Nhi Trung ương tổ chức hội thảo rối loạn tâm thần tuổi học đường.
Nhằm hỗ trợ cung cấp thêm kiến thức chuyên môn cho các cán bộ y tế.
Để giúp hỗ trợ kịp thời cho các em trong chẩn đoán và điều trị.
Tại buổi hội thảo, các chuyên gia tâm lý tới từ Bệnh viện Nhi Trung ương và một số đơn vị khác đã chia sẻ.
Có tới 20% trẻ em và trẻ vị thành niên có rối loạn tâm thần. Đây là một con số rất đáng báo động.
Một số bệnh rối loạn tâm thần như bệnh trầm cảm, bệnh rối loạn lo âu, bệnh lý loạn thần đang ngày càng phổ biến hiện nay.
Trên thực tế, nhiều bạn học sinh, sinh viên bị bệnh nhưng không muốn đi gặp bác sĩ chuyên khoa tâm thần.
Vì mặc cảm, sợ sự kỳ thị của xã hội.
Các chuyên gia khuyến cáo gia đình và.
Nhà trường cần có sự phối kết hợp để tạo sự gần gũi, gắn bó với con cái.
Để trẻ có thể tâm sự, chia sẻ với cha mẹ khi gặp phải khó khăn trong việc học hành, trong các mối quan hệ xã hội.
Điều này sẽ giúp trẻ tránh được những rối loạn về tâm thần.
Cũng như có thể phát hiện sớm những rối loạn kể trên nếu có để can thiệp kịp thời.